Với mong muốn giúp người dân thực hiện được các thủ tục hành chính bất kể lúc nào trong ngày.
Thông qua các ứng dụng công nghệ thông tin, mô hình chung cư điện tử tại quận Long Biên đã ra đời.
Và đi vào thực hiện thí điểm tại một số cụm trung cư đông dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Theo ghi nhận của phóng viên tại một số điểm tập trung nhiều trung cư như tại phường Gia Thụy, Giang Biên.
Chính quyền địa phương đã bố trí máy tính kết nối, đường truyền internet.
Bảng hướng dẫn kê khai các thủ tục hành chính, cán bộ cơ sở hay đoàn viên thanh niên trực tại điểm kê khai.
Và cả số điện thoại của cán bộ công chức hành chính của Ủy ban nhân dân phường.
Để sẵn sàng giải thích, hướng dẫn cho người dân ngay tại nơi cư trú. Tôi rất vui mừng khi dịch vụ công trực tuyến lại đạt được khu tôi sinh sống và rất là thuận tiện cho tôi. Vì ngoài giờ làm việc tôi cũng có thể đi đăng ký và sau đó là đến cơ quan hành chính để nhận kết quả. Trước đây khi thành phố chưa triển khai dịch vụ công trực tuyến mức độ 3.
Giảm thời gian đi lại và chi phí, thực hiện giao dịch bất cứ lúc nào.
Giảm thiểu được câu chuyện người lao động xin nghỉ phép để đi thực hiện các thủ tục hành chính là những kết quả khả quan ban đầu.
Bên cạnh đó, việc các cán bộ cơ sở đoàn thanh niên tại địa phương được huy động trong việc hướng dẫn.
Trợ giúp người dân trong việc hoàn thiện các giấy tờ.
Trực tuyến là một ví dụ sống động về hiệu quả phối hợp công tác giữa chính quyền địa phương.
Và các đoàn thể chính trị xã hội trong nâng cao chất lượng công tác cải cách hành chính, phục vụ nhân dân. Sử dụng cái dịch vụ công này thì cũng có một số vướng mắc và khó khăn. Đối với những cái công dân người cao tuổi thì họ tiếp cận với cái công nghệ thông tin khó khăn đối với họ, bởi vì đây là thí điểm nên mới.
Nên khi các bác công dân đến sử dụng thì cùng một lúc thì nó hơi bất cập. Mong rằng là các cơ quan chức năng phát huy và tổ chức thêm nhiều địa điểm hơn nữa để cho công dân có thể tiếp cận.
Và đến với cái dịch vụ này hơn nữa để tiết kiệm chi phí cũng như thời gian cho công dân ạ.
Hình ảnh những người dân thực hiện giao dịch với cơ quan quản lý nhà nước khi thành phố đã lên đèn là một tín hiệu đáng mừng.
Đáng khích lệ cho việc các cơ quan quản lý cấp trên nghiên cứu, cho phép nhân rộng mô hình chung cư điện tử.
Tuyên truyền rộng rãi đến nhiều địa phương khác thực hiện.